Tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Đã có buổi làm việc với đại diện Tổ chức Y tế Thế giới và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ tại Việt Nam về công tác phòng chống dịch.
Tại buổi làm việc, Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam cho biết, đến thời điểm hiện nay, ngành y tế thế giới đã hiểu rõ hơn về đặc điểm dịch tễ học.
Hệ số lây truyền, đường lây truyền, các giải pháp ngăn ngừa, điều trị, giải pháp ngăn ngừa lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Lây nhiễm đối với nhân viên y tế của dịch COVID-19 so với thời điểm dịch bùng phát.
Đồng thời, Tổ chức Y tế Thế giới cũng ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực và biện pháp của chính phủ Việt Nam.
Trong việc chuẩn bị công tác phòng chống dịch, đưa ra các kịch bản ứng phó với mọi tình huống.
Đồng quan điểm, đại diện Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ tại Việt Nam nhấn mạnh.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, Chính phủ Việt Nam hành động nhanh, kiên quyết và hiệu quả.
Với sự vào cuộc đồng bộ từ trung ương tới địa phương, đến thời điểm hiện tại, Việt Nam mới chỉ có 16 ca nhiễm bệnh và đã được chữa khỏi.
Trong nhiều năm qua, Tổ chức Y tế Thế giới và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ hợp tác chặt chẽ với Việt Nam.
Hiện nay, hai tổ chức quốc tế có hơn 120 nhân viên tại Việt Nam.
Trước diễn biến tình hình dịch bệnh phức tạp đang chuyển sang giai đoạn mới, có thể xuất hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Các tổ chức quốc tế tin tưởng với kinh nghiệm của Việt Nam, các ca nhiễm sẽ được điều trị khỏi.